Xin chào quý vị, quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Kính thưa quý vị, những ngày gần đây những vụ án thương tâm liên quan đến những nạn nhân nhỏ tuổi liên tiếp được phanh phui. Từ vụ việc nạn nhân ở thành phố Hồ Chí Minh tử vong vì bị dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang cố ý gây thương tích.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được phản ánh có thể thấy, đối tượng đã quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng vì động cơ đê hèn.
Trong đó có thể xuất phát từ lòng ích kỷ cao độ, không muốn nuôi con của người khác của đối tượng này.
Theo Trung tá Hiếu, sau khi khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng về tội giết người.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra làm sáng rõ vụ việc, hành vi của Nguyễn Trung Huyên.
Vị chuyên gia nghiên cứu tội phạm cũng nhận định, với những hành vi tàn ác vô nhân tính mà Nguyễn Trung Huyên gây ra.
Thì việc có thể phải đối mặt với mức án tử hình.
Kể cả nạn nhân không tử vong cũng là thỏa đáng.
Bởi lẽ, đối tượng đã có một hành trình nhiều lần hãm hại cháu để tước đoạt sinh mạng.
Và việc nạn nhân không tử vong là nằm ngoài ý muốn.
Phân tích sâu hơn, Trung tá Đào Trung Hiếu đã chỉ ra ba sự tương đồng.
Trong các vụ việc dì ghẻ bố dượng ra tay tàn độc, dã man trong thời gian gần đây.
Thứ nhất là sự tương đồng về thân phận.
Trước khi trở thành bị hại trong các vụ án hình sự, các cháu đều ở cảnh lời ru chia đôi.
Là nạn nhân trực tiếp.
Đầu tiên của các cuộc hôn nhân tan vỡ.
Khi mẹ và cha đẻ đưa chúng đến ở cùng với những người khác, khác máu tanh lòng.
Cuộc sống của các con trở thành địa ngục nếu kẻ gá nghĩa đó là những kẻ ích kỷ, máu lạnh, nhẫn tâm.
Trong sâu thẳm tâm lý nội tâm, những kẻ đó coi núm ruột của bồ là cái gai trong mắt.
Do thơ ngây, không có khả năng tự vệ, phản kháng hay thông đạt chuyện xảy ra với mình đến những người xung quanh.
Nên các con âm thầm chịu trận, lãnh đủ sự tàn bạo.
Vô nhân tính của người lớn mà không hiểu sao mình bị phạt.
Nỗi đau trong sự ngơ ngác tội nghiệp làm trái tim của những người có lương tri dỉ máu.
Công phẫn cao độ trước hành động không thể biện minh của kẻ thù ác.
Đạo trời, luật đời, lòng người đều không thể dung thứ những kẻ tội đồ như thế.
Một bản án thích đáng dành cho kẻ có tội là đòi hỏi của xã hội.
Hình phạt ở mức cao nhất về bản chất là sự trả thù của cộng đồng dành cho những thành viên.
Đã mất lương tri, tính người.
Không thể giáo dục cải tạo để tái hòa nhập với đời sống chung.
Thứ hai, theo Trung tá Hiếu, là sự tương đồng về thái độ vô cảm của những người thân thích, liên quan, hàng xóm.
Cụ thể theo Trung tá Hiếu, trong các vụ án sát hại nạn nhân nhỏ tuổi mới xảy ra.
Đều dưới hình thức đối xử tàn độc trong gia đình.
Trước khi bị sát hại, nạn nhân đã có một khoảng thời gian hứng chịu đau đớn.
Đòn roi với những chấn thương để lại trên thân thể.
Tại sao không ai biết cho đến khi những sinh mệnh thuần khiết ấy lìa bỏ cuộc đời?
Có thực sự khó để không thể biết trẻ bị đòn roi hay không?
Tôi nghĩ là không.
Tiếng quát tháo, đòn roi, đổ vỡ, tiếng khóc ré vọng ra từ nhà bên, sao lại không thể nghe thấy?
Rồi người cha người mẹ dù không ở cùng con, nhưng khi đến thăm chẳng lẽ không nhìn thấy những vết bầm tím đòn roi.
Dù cô giáo mầm non, thầy giáo trường học có khó gì khi nhận ra những biểu hiện bất thường của một học sinh.
Biểu hiện đó là những khác lạ về mặt tâm lý và thể chất.
Chỉ cần đúng là.
Có một lòng quan tâm yêu trẻ, một ý thức trách nhiệm công dân sẽ không khó để nhận ra trẻ cần được cứu trước khi quá muộn.
Trung tá Hiếu phân tích.
Trung tá Đào Trung Hiếu cũng chỉ rõ ở các vụ án đã xảy ra, xếp sau kẻ trực tiếp gây tội ác về mặt trách nhiệm.
Chính là những người thân của các cháu, rồi đến hàng xóm, giáo viên.
Tội của họ là tội thờ ơ, vô cảm, chỉ chăm lo cho mối quan tâm và lợi ích của mình.
Mà không biết rằng giá như họ bao đồng một chút thôi là một sinh linh.
Đã có thể được giữ lại.
Bệnh vô cảm là chứng ung thư tâm hồn đã ở giai đoạn di căn trong cuộc sống kim tiền này.
Thứ ba, theo vị chuyên gia nghiên cứu tội phạm học này.
Là sự tương đồng về nhân cách thoái hóa lệch lạc của kẻ gây án và người liên quan.
Ông chỉ rõ, kẻ trực tiếp bạo hành với trẻ chủ yếu là mẹ kế chồng hờ, nhân tình của bố, của mẹ.
Điểm chung trong đặc điểm tâm lý thủ phạm là sự thoái hóa về nhân cách.
Với các đặc điểm lệch lạc như là tính ích kỷ cao độ.
Tuyệt đối hóa lợi ích cá nhân, lối sống vị kỷ, hưởng thụ.
Thói quen dùng bạo lực để giải tỏa bức xúc tâm lý trong giao tiếp xã hội.
Coi thường các chuẩn mực về đạo đức và pháp luật.
Người liên quan trực tiếp sau hung thủ là bố hoặc là mẹ của trẻ.
Họ cũng đồng điệu với kẻ thù ác ở thái độ thờ ơ trước an nguy, hạnh phúc của con.
Rất có thể trong họ tồn tại suy nghĩ đứa con là một gánh nặng.
Việc phải nuôi nó như một nghĩa vụ, chứ không có tình mẫu tử, phụ tử thật thà.
Rất có thể, trong sâu thẳm, họ cũng thấy đứa con như một trở ngại cho hành trình tìm duyên mới.
Chưa hết, đứa con còn nhắc họ nhớ về những ngày buồn thảm đã qua với mảnh ghép không hoàn hảo cũ.
Với sắc thái tâm lý này, ở một chừng mực nào đó.
Có thể họ đồng tình với hành động độc ác của nhân tình với chính núm ruột của mình.
Từ các vụ án đau thương này, Nam Trung tá nhấn mạnh.
Cần đặt ra vấn đề xã hội hệ trọng, đó là phải làm sao để khôi phục lại truyền thống văn hóa gia đình Việt Nam.
đó là một vấn đề
Đó là ông bà cha mẹ nêu gương, con cháu thảo hiền.
Làm sao để gia đình Việt bền vững trước đại dịch có tên ly hôn?
Chỉ khi gia đình bền vững mới đỡ đi những sự ra đi tức tưởi.
Nghi phạm của vụ án là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Trú tại huyện Thạch Thất, là người tình của chị Nguyễn Thị L, mẹ nạn nhân Đỗ Ngọc A.
Ngay sau khi nghi phạm được xác định.
Một bản tờ khai được cho là của nghi phạm trong vụ việc đã lan truyền trên mạng xã hội.
Theo nội dung tờ khai.
Thì chị L hoàn tất thủ tục ly hôn với chồng cũ vào tháng 6 năm 2021.
Và nuôi con thứ ba là cháu A.
Sau khi ly hôn, chị L sống chung với Huyên như vợ chồng, không đăng ký kết hôn.
Trong quá trình sinh sống, do bức xúc việc cháu A là con riêng của chị L.
Nên Huyên nảy sinh ý định giết cháu A để không phải nuôi dưỡng.
Không để A ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và L.
Những thông tin trong bản tờ khai của Huyên khiến người đọc rùng mình.
Trước những hành vi tàn nhẫn của gã đàn ông vô nhân tính.
Nhiều người thắc mắc tại sao một người đàn ông trưởng thành.
Có thể ra tay tàn độc nhiều lần như vậy với một người không có khả năng tự vệ như Ngọc A.
Dư luận đang hết sức phẫn nộ trước vụ việc và mong chờ ngày cơ quan chức năng khởi tố vụ án.
Theo Điều 143 Bộ Luật Hình sự thì tính nguy hiểm cho xã hội là dấu hiệu cơ bản, quan trọng nhất.
Đây là dấu hiệu về nội dung của tội phạm.
Trong vụ việc này, bé gái có đinh găm trong đầu, dẫn đến bé viêm mảng não, tiên lượng xấu.
Vì vậy, việc găm đinh vào đầu cháu có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
thậm chí tính mạng con người là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Lỗi là thái độ chủ quan của con người đối với hành vi gây thiệt hại cho xã hội của mình.
Và đối với hậu quả của hành vi đó, thể hiện dưới dạng cố ý hoặc vô ý.
Người thực hiện hành vi có tính gây thiệt hại cho xã hội bị coi là có lỗi nếu họ đã lựa chọn và thực hiện.
Trong khi họ có đủ điều kiện lựa chọn xử sự khác, không gây thiệt hại cho xã hội.
Như vậy, lỗi chính là yếu tố quan trọng để xác định có thể khởi tố vụ án này hay không.
Chẳng hạn, nếu qua xác minh, điều tra phát hiện thấy việc găm đinh vào đầu cháu là một tai nạn.
Thì vụ việc sẽ không bị khởi tố hình sự.
Tuy nhiên, nếu kết quả xác minh cho thấy những chiếc đinh đã đâm vào đầu cháu bé ở nhiều phía khác nhau.
Do tác động ngoại lực chứ không phải là một vụ tai nạn, thì vụ việc sẽ bị khởi tố vụ án hình sự để điều tra.
Trường hợp của Nguyễn Trung Huyên, tội danh khởi tố có thể.
Là tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đối tượng phạm tội sẽ bị áp dụng nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Như phạm tội với người dưới 16 tuổi, có tính chất côn đồ, thực hiện hành vi phạm tội một cách man dợ.
Nên hình phạt sẽ là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Mới đây, trang Facebook cá nhân của luật sư Lê Hồng Hiển, hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự có chia sẻ.
Ông Đỗ Hữu Chức.
Ông nội của cháu Đỗ Ngọc A đã ký đơn đề nghị hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự đứng ra bảo vệ quyền lợi cho cháu DNA.
Theo đó, hãng luật sư Lê Hồng Hiền và Cộng sự đã tiến hành gặp gỡ đại diện gia đình cháu bé.
Để hỏi thăm sức khỏe của cháu và chuẩn bị các thủ tục cần thiết để bảo vệ quyền lợi của cháu DNA.
Hiện hãng luật Lê Hồng Hiền đang hoàn thiện các thủ tục cần thiết tại cơ quan điều tra để tham gia bảo vệ cho cháu A.
Luật sư Hiền nhấn mạnh.
Qua đây, tôi cũng rất mong các cơ quan báo đài và cộng đồng mạng sẽ đồng hành cùng gia đình cháu bé.
Để những kẻ đã gây ra tội phải đền tội.
Chiều ngày 19 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã nhận bàn giao người có liên quan.
Trong vụ cháu bị đinh ghim vào đầu.
Danh tính người đàn ông là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, chú Thạch Thất, người tình của chị L, mẹ cháu bé.
Đồng thời, Công an huyện Thạch Thất cũng tiến hành bàn giao hồ sơ vụ án cho Công an thành phố Hà Nội.
Thụ lý tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, như vị chuyên gia nhận định, có lẽ án tử là hình phạt thích đáng cho những hành vi máu lạnh của kẻ thù ác.
Tuy nhiên, mức án cao nhất này cũng không thể đổi lại được những đau đớn, tổn thương hay sinh mạng của những sinh mệnh thuần khiết này.
Và bên cạnh sự mất nhân tính của các đối tượng, sự lạnh lùng của xã hội cũng đã vô tình tiếp tay cho tội ác.
Quả thật những gì đang diễn ra thật sự là bài học to lớn cho những thờ ơ, ích kỷ và thiếu quan tâm đến con trẻ.
Của một bộ phận những người lớn hiện nay.
Những thông tin về vụ án sẽ được cập nhật liên tục trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Xin chào và hẹn gặp lại.